Thưa quý vị, một vụ cháy nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng nay ngày 19 tháng 7.
Tại cửa hàng sửa xe máy ở huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội khiến ba người tử vong.
Vào khoảng hơn 2 giờ, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội nhận được tin báo cháy nhà ở.
Kết hợp kinh doanh xe đạp xe máy điện tên Ánh Dương ở thôn Ngãi Cầu, xã An Khánh, huyện Hoài Đức.
Sau đó đã điều động 8 xe chữa cháy cùng trên 50 cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 3 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt, hậu quả khiến ba người trong gia đình tử vong.
Các lực lượng chức năng đang tập trung khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân và khắc phục hậu quả vụ cháy.
Liên quan tới vụ lật xe khách chở du lịch ở Khánh Hòa xảy ra vào chiều qua khiến cho 4 hành khách tử vong.
Khi đang lưu thông theo hướng Đà Lạt đi Nha Trang, lực lượng chức năng cho biết là tài xế âm tính với ma túy và không có nồng độ cồn.
Ban an toàn giao thông Khánh Hòa cho biết, theo lời khai ban đầu của lái xe Hồ Ngọc Hưng cho biết.
Do xe khách bị mất phanh khi đang xuống dốc nên bị lật xe.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng cho biết tài xế âm tính với ma túy, không có nồng độ cồn.
Qua trích xuất dữ liệu giám sát hành trình của xe tại hiện trường, xác định tốc độ xe trong thời điểm cuối cùng là 14 h 47 phút là 45 km trên giờ.
Đoạn đường cho phép với tốc độ là 50 km trên giờ.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 21 bị cáo.
Mang hung khí tham gia giúp bạn giải quyết mâu thuẫn về tội giết người.
Cầm đầu nhóm này là Hoàng Đình Phú, trú tại Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắc.
Theo cáo trạng vào ngày 1 tháng 1 năm 2022, Phú và Nguyễn Văn Phước cùng chú tại địa phương có xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Sau khi ăn nhậu xong thì Phú rủ các đối tượng trong nhóm mang theo dao, kiếm, mã tấu đi đến phòng trọ của Phước.
Để tiếp tục đánh và giải quyết mâu thuẫn, khiến hai người bạn của anh Phước bị thương tích 26% và 9.
Tại phiên tòa, căn cứ vào hành vi tính chất mức độ gây án của từng đối tượng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 21 bị cáo với tổng cộng hơn 180 năm tù giam.
Trong đó thì Hoàng Đình Phú lãnh 13 năm tù giam.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Đinh Tài Gia trú tại tỉnh Đồng Nai.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố.
Bắt tạm giam.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an huyện Xuân Lộc bắt quả tăng đối tượng Đinh Tài Gia đang có hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy tại một quán cà phê thu 50 gram ma túy. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Gia, công an thu giữ thêm.
Nhiều gói ma túy tổng hợp thuốc lắc với hơn 700 gram. Liên quan đến vụ việc, công an cũng đã bắt giữ.
Hai đối tượng là Đô Thanh Thắng và Phan Đình Thế Hiệp.
Bão số.
1 đã suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn. Trong sáng nay,
Vùng áp thấp liên tục di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, suy yếu và giảm dần. Tuy nhiên, hoàn lưu của bão.
Sẽ vẫn tiếp tục gây mưa cho nhiều khu vực ở Bắc Bộ.
Các khu vực ở vùng núi sẽ có mưa to từ 75 cho đến 150 mm, cục bộ có nơi trên 250 mm. Cũng mưa nhưng ở thủ đô Hà Nội.
Và vùng đồng bằng mưa nhỏ hơn, trời mát mẻ.
Mưa lớn do ảnh hưởng của hoàn lưu bão bao giờ cũng tiềm ẩn nguy cơ lũ, lũ quét và sạt lở đất. Dự báo từ đêm qua cho đến ngày mai, trên các sông suối ở Bắc Bộ sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ từ 2 đến 3 mét ở thượng lưu và từ 1 đến 2 mét ở hạ lưu. Quý vị hết sức lưu ý để đảm bảo an toàn.
Tình hình mưa lớn ở Bắc Bộ, Tây Nguyên, Nam Bộ, gió mạnh, sóng lớn ở các vùng biển phía Nam còn phức tạp. Từ tối qua đến sáng nay, khu vực Đông Bắc, Việt Bắc có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, cục bộ có nơi trên 300 mm. Khu vực Tây Bắc có mưa với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm. Vùng đồng bằng Bắc Bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 70 mm. Dự báo từ chiều tối nay đến ngày 21 tháng 7, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến từ 40 đến 70 mm, cục bộ có nơi trên 100 mm.
Là vùng áp thấp sẽ tiếp tục gây ra mưa tại một số khu vực, các sông suối nhỏ khu vực các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Bắc Kạn, Quảng Ninh có khả năng sẽ xuất hiện lũ cục bộ, nguy cơ cao lũ quét, sạt lở đất xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi Trung du phía Bắc, đặc biệt là các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Để giảm thiểu thiệt hại do lũ quét gây ra, đối với các vùng có nguy cơ lũ quét cao, các chuyên gia khí tượng khuyến cáo chính quyền và các cơ quan chức năng cần có những phương án cụ thể để phòng tránh, có phương án sơ tán người lên các vùng cao và những địa điểm an toàn, nhất là đối với người già và trẻ em.